Bắc Ninh có 16 khu công nghiệp tập trung, trong đó có 10 khu đã đi vào hoạt động, 24 cụm công nghiệp vừa và nhỏ.
Trước tình hình đó, Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh đã thành lập các nhóm công nhân nòng cốt.
Thông qua các buổi sinh hoạt, những công nhân này phát huy vai trò và tinh thần trách nhiệm trong việc bảo đảm quyền lợi.
Lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của công nhân các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thành lập từ năm 2017, nhóm MyLove được đánh giá là một trong 6 nhóm công nhân nòng cốt có nhiều hoạt động sôi nổi, tích cực, thu hút nhiều thành viên tham gia sinh hoạt.
Đặc biệt mỗi tháng một lần vào chiều hoặc tối chủ nhật, khoảng 20 thành viên trong nhóm lại được Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh.
Và các chuyên gia tư vấn những vấn đề công nhân còn vướng mắc.
Bên cạnh các quyền lợi có được, mỗi thành viên đều trở thành những tuyên truyền viên tin cậy tại các khu công nghiệp, khu nhà trọ.
Sau khi tham gia nhóm nòng cốt này xong.
Nhiều lần, nhiều buổi sinh hoạt ấy, và nhiều buổi được đi dự hội nghị tọa đàm ấy, là mình được biết thêm rất nhiều điều.
Mình áp dụng được vào trong công việc, trong quá trình ví dụ như là luật lao động mình.
Trong quá trình ví dụ mình ký kết hợp đồng hoặc là mình giải quyết chế độ ví dụ bảo hiểm của mình đối với công ty.
Thì mình cũng được hiểu biết nhiều hơn và mình cũng có thể mình đề đặt ra được nhiều thứ mình hiểu biết để bên công ty họ giải quyết cho mình thỏa đáng hơn. Mỗi buổi sinh hoạt ấy thì cũng.
Nhiều kiến thức cho các bạn công nhân nắm được để ví dụ như là đi ra công ty có vấn đề gì có thể áp dụng vào và mình hiểu biết nhiều thì cũng không bị doanh nghiệp người ta chèn ép nọ kia.
Toàn tỉnh Bắc Ninh hiện có 6 nhóm công nhân nòng cốt hoạt động với 240 thành viên, tập trung tại hai huyện Yên Phong và Quế Võ.
Trong năm 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh đã tổ chức 35 buổi sinh hoạt, thu hút hơn 300 lượt công nhân tham gia.
Đây cũng là cơ sở để Liên đoàn Lao động tỉnh tiếp tục nghiên cứu, triển khai nhân rộng mô hình này trong toàn tỉnh.
Dự án này còn được tiếp tục triển khai cho đến hết năm 2000.
Ban quản lý dự án của Liên đoàn Lao động tỉnh xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm mang lại quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Đặc biệt đối với lao động di cư ở các địa phương và các tỉnh thành khác đến làm việc tại các doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Góp phần cùng với các cấp các ngành trong tỉnh đảm bảo vấn đề về an sinh xã hội, hướng tới tạo điều kiện làm việc tốt hơn ở các khu công nghiệp tại tỉnh Bắc Ninh.
Việc phát huy vai trò của lực lượng công nhân nòng cốt sẽ giúp công nhân lao động nâng cao ý thức tuân thủ quy định của pháp luật và nơi cư trú.
Đồng thời giúp ngành chức năng chủ động nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của công nhân lao động, kịp thời tháo gỡ vướng mắc khó khăn, hỗ trợ bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động và công nhân ngoại tỉnh.